Và các bạn một số tin tức về an ninh trật tự. Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực bản Nà Giòn, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, bắt quả tang hai đối tượng, thu giữ tại chỗ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Các đối tượng bị bắt là Sộng An Cha và Sộng A Tạ, tên gọi khác là Sộng Chống Nênh, cùng trú tại bản Ta Nát, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Thu giữ tại chỗ 6 bánh heroin có trọng lượng hơn 2 kg và gần 4.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tang vật khác.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính và địa chỉ để mang đi bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển đi bán đến khu vực bản Na Giòn, xã Mường Cai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam vừa tiến hành thực nghiệm điều tra vụ trộm cắp tài sản xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 1.
Tại hiệu bạc Vân Sang của gia đình ông Trần Văn Sang tại xã Tiên An, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam và thu giữ toàn bộ tang vật của vụ trộm có giá trị gần 100 triệu đồng.
Qua thu thập tài liệu chứng cứ và các dấu hiệu tại hiện trường.
cơ quan công an đã xác định và ra lệnh cho các đối tượng khai nhận
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Tam Tuyền, trú tại Tiên Ngọc, Tiên Phước, Quảng Nam.
Tại cơ quan công an, Tuyền khai nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Tuyền quan sát hiệu Mạc Vân Sang ban đêm không có người trông coi nên đã tháo mái tôn nhà để đột nhập vào bên trong lấy trộm tài sản.
Sau đó, Tuyền đem tài sản về phòng trọ của mình và Lê Công Hoài Sang, chú tại Tiên Ngọc, Tiên Phước để cất giấu.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ tăng vật của vụ án.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin về lực lượng công an triệt phá các tụ điểm đánh bạc tại tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Sóc Trăng.
Khoảng 15 h ngày 9 tháng 1 năm 2015, qua tin báo tố giác của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã bắt quả tang bốn đối tượng là Hồ Văn Định, Lê Trường Giang, Tô Tấn Trung và Nguyễn Thanh Giang.
Đều ngụ huyện Hòa Bình đang đá gà ăn tiền.
Tại nhà Trần Văn Hải thuộc ấp Cái Tràm, xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 xe mô tô, hai con gà, số tiền 6 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại Sóc Trăng, Công an xã An Ninh kết hợp với lực lượng chức năng của Công an huyện Châu Thành.
Vừa bắt quả tang một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống thuộc ấp Xà Lan, xã An Ninh, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 7 đối tượng, 7 xe mô tô, 2 con gà, 3 cây cựa sắt.
Trên 9 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật khác có liên quan.
Vâng, chị thấy có thấy không, như hình ảnh vừa rồi thì chúng ta đã thấy được thông thường thì các đối tượng tham gia đánh bạc là để ăn thua và để cá độ.
Nhưng mà ngoài ra thì tôi cũng được biết là một số địa phương thì người dân họ vẫn quan niệm.
Đánh bạc trong cái dịp cuối năm là để giải xui rồi là để xua tan những cái đen đủi của năm cũ ạ.
Đúng như anh Thế Cương nói, và đó là thực tế đang diễn ra tại huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Và tệ nạn này đang làm phức tạp về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Và đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Và để ngăn chặn thì công an huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình, đấu tranh, ngăn chặn, triệt phá được nhiều vụ việc, nhiều tụ điểm cờ bạc tại đây.
Vâng, và ngay sau đây thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi về cái công tác đấu tranh triệt phá các cái đối tượng.
Tham gia đánh bạc trên địa bàn huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Thông qua phóng sự mà nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại ANTV Quảng Ngãi vừa gửi về.
Sau một thời gian trinh sát nắm tình hình, mới đây, Công an huyện Lý Sơn đã xóa đường dây số đề lớn.
Do bà Bùi Thị Phước ở thôn Tây, xã An Vĩnh, huyện Lý Sơn cầm đầu.
Tăng vật bắt giữ 19 tịch đề với số tiền ghi trong ngày trên 100 triệu đồng, ba máy tính cùng nhiều tăng vật khác.
Mở rộng điều tra, công an huyện Lý Sơn tiếp tục bắt giữ 4 đối tượng tham gia đánh bạc gồm.
Đặng Thị Thảo ở xã An Hải, Lê Thị Hạnh ở xã An Vĩnh, Nguyễn Thị Lộc ở xã An Hải và Nguyễn Thị Hiệu ở xã An Vĩnh.
Hiện nay, đối tượng tham gia vào các tệ nạn này không chỉ dừng lại những thanh thiếu niên ham chơi đua đòi.
Vi phạm pháp luật mà còn có sự tham gia của nữ giới cán bộ ngư dân.
Cũng có một số thanh thiếu niên nó cũng có sát, nhưng mà phối hợp với công an cũng như địa bàn thôn nó đã.
Để dẹp hiện nay tình hình nó cũng được tạm ổn.
Thủ đoạn của các đối tượng đánh bạc rất tinh vi như lựa chọn điểm đánh bạc khó phát hiện.
Đồng thời tổ chức cho người cảnh giới canh gác bảo vệ nghiêm ngặt nhằm che mắt cơ quan chức năng.
Công an huyện Lý Sơn lên kế hoạch đẩy mạnh công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản.
Ra soát lập danh sách các đối tượng, theo dõi các ổ nhóm, các sới bạc, tụ điểm lô đề.
Cá độ bóng đá để lập chuyên án đấu tranh triệt xóa, không để hình thành các sới bạc.
Tụ điểm đánh bạc hoạt động phức tạp, gây bức xúc trong dư luận và ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện Lý Sơn đã triển khai các công tác nghiệp vụ, nhất là công tác nắm tình hình.
Tập trung vào các tổ chức hình thức đánh bạc ăn tiền rồi là số đề thì cũng đã triển khai.
Thực hiện trong thời gian mà trước, trong và sau Tết, đảm bảo góp phần đảm bảo an ninh trật tự và đem lại sự bình yên trên đảo.
Hiện nay, nhiều người dân còn có những suy nghĩ rất đơn giản, đánh cờ bạc để xả xui.
Xua đuổi mọi chuyện xui xẻo năm cũ hoặc đánh bài chỉ là trò giải trí.
Ngoài việc tập trung đấu tranh kiên quyết xử lý để răng đe các đối tượng đánh bạc.
Song rất cần sự vào cuộc của quần chúng nhân dân, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tích cực đấu tranh bài trừ các tệ nạn xã hội, tham gia phát hiện tố giác tội phạm, tệ nạn đánh bạc.
Để dịp Tết yên bình trọn vẹn trên đất đảo Tiền Tiêu.
Thưa quý vị và các bạn, với hành vi đưa hối lộ, Công an thành phố Bến Tre đã lập biên bản vi phạm.
Đối với bà Ngô Thị Mười, trú xã Tam Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Trưa ngày 6 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an thành phố Bến Tre.
Đã bắt quả tang Nguyễn Như Vĩnh An, trú tại thị trấn Mỏ Cày, huyện Mỏ Cày Nam.
Là con rể của bà Mười khi đang tàng trữ trái phép hai gói ma túy đá.
Thấy con rể của mình bị bắt, bà Mười mua một giỏ quà để bên trong số tiền 10 triệu đồng.
Mang đến nhà Trung tá Đặng Văn Chiến, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Bến Tre để nhằm hối lộ chạy tội cho con.
Vụ việc đã được Trung tá Chiến trình báo Ban chỉ huy Công an thành phố Bến Tre mời bà Mười.
Đến cơ quan công an để giáo dục, nhắc nhở và trao trả lại số tiền trên.
Và buộc bà Mười viết cam kết không tái phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt tạm giam 6 đối tượng.
Có hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, tối 21 tháng 11 năm 2015, Nguyễn Duy Tuấn, Nguyễn Tấn Tài.
Cao Hữu Hoàng, Hồ Minh Tiến, Phan Nghĩa, Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Quốc Hùng, Lê Phước Hải.
Đến quán Vuvuzalo để uống bia thì.
Ra mâu thuẫn và xô xát với bảo vệ trong quán. Sau đó cả hai nhóm hẹn nhau tại cầu Nam Giao.
Phường Vĩnh Ninh, thành phố Huế để đánh nhau.
Được biết, số đối tượng trong cả hai nhóm đều có tiền án tiền sự về hình sự và ma túy.
Ngày 22 tháng 11 năm 2015, nhóm bảo vệ quán bar Fufu Zalo mang theo ống tiếp đến khu vực cầu Nam Giao.
Thì bị nhóm 8 thanh niên này dùng hung khí như dao, rựa, vỏ chai chặn đánh.
Hậu quả, nhiều đối tượng bị thương nghiêm trọng phải nhập viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra lệnh bắt khẩn cấp 6 đối tượng gồm.
Nguyễn Duy Tuấn, Cao Hữu Hoàng, Phan Nghĩa, Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Quốc Hùng, Lê Phước Hải.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Riêng số đối tượng còn lại đang chờ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, lại thêm một vụ các đối tượng chống người thi hành công vụ.
Và trong thời gian qua thì chúng ta cũng có thể thấy được rằng là tình trạng chống người thi hành công vụ.
Trong lực lượng công an diễn ra khá phổ biến.
Đó chính là việc các đối tượng dùng cái phương tiện cá nhân của mình để đâm vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Hay như là húc cảnh sát giao thông lên nắp capo của xe ô tô.
Và đặc biệt là thậm chí là các đối tượng còn dùng cái hung khí để mà tấn công lực lượng chức năng.
Và có thể thấy rằng là một bộ phận người dân dường như là họ đang coi thường pháp luật.
Và coi thường chính tính mạng của những người thi hành công vụ, đúng không chị Thúy?
Vâng, đúng như anh Thế Cương nói thì hiện nay không chỉ là việc chống người thi hành công vụ.
Đối với lực lượng công an.
Mà còn hiện nay đang xảy ra tình trạng là chống người thi hành công vụ đối với lực lượng kiểm lâm.
Và thực trạng này đang diễn ra tại lực lượng kiểm lâm của một số vườn quốc gia trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Và thực trạng này như thế nào, mời anh Thế Cương và quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Địa phận vườn quốc gia Bạch Mã, Thừa Thiên Huế.
Đây là khu vực lực lượng kiểm lâm trạm Hưng Lộc thường xuyên chốt chặn.
Và đã phát hiện nhiều đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Đã có không ít vụ.
Kiểm lâm bị lâm tặc hành hung ngay tại khu vực này.
Không những vậy, các đối tượng còn ngang nhiên chặn đường đánh kiểm lâm để đe dọa, dằn mặt trả thù.
Chúng đã tổng hợp nhiều nhóm là rất đông.
Một nhóm thì bè thì suối, còn một nhóm thì đi trên để mà đưa đá.
Khi chúng tôi áp xuống mà bắt gỗ thì đương sự nó trên nó đôi đá.
Không cho anh em lực lượng chúng tôi tiếp cận đến.
Khi đó chúng là tẩu tán.
Hai đối tượng cùng làm gỗ thì đi làm về thì bất ngờ họ vào đánh tôi.
Thì tôi cũng la lên thì người dân ở đó.
Nhân đó ra là họ cũng ủng hộ để mà cứu giải thì hay đương sự là nhảy lên xe để tẩu thoát.
Tình trạng chống người thi hành công vụ diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng tại các vườn quốc gia ở miền Trung.
Trong năm 2015, tại vườn quốc gia Bạch Mã Thừa Thiên Huế, gần 70 vụ vi phạm lâm luật bị phát hiện và xử lý.
Tăng gấp đôi so với năm.
Tại vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, Quảng Bình đã phát hiện gần 200 vụ vi phạm.
Vườn quốc gia Vũ Quang Hà Tĩnh, gần 50 vụ vi phạm lâm luật bị phát hiện.
Trong đó, hàng chục vụ việc các đối tượng có hành động chống đối, thậm chí là hành hung lực lượng kiểm lâm.
Nhưng mà tính chất vụ việc là các cái đối tượng gọi là lâm tặc đấy, là tấn công.
Rồi cản trở lại cái lực lượng thi hành nhiệm vụ đó, lực lượng kiểm lâm.
Thì có cái chiều hướng gia tăng và có cái tính chất hết sức phức tạp.
Hiện tại là một bộ phận lâm dân không có công ăn việc làm, thiếu đất sản xuất.
Cho nên là chúng rất manh động và đã nhiều vụ là chống đối lại người thi hành công vụ.
Lực lượng kiểm lâm các địa phương vẫn đang tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng.
Cuộc chiến chống lâm tặc của kiểm lâm tại các vườn quốc gia vẫn hết sức cam go trước sự manh động của các đối tượng.
Đòi hỏi bên cạnh công tác tuyên truyền lâm luật cho người dân.
Cần phải có các chế tài xử lý.
các chế tài xử lý đủ sức răng đe
Nhằm tiếp tục tăng cường công tác đấu tranh với hành vi buôn lậu và gian lận thương mại.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Bộ Công an và đội quản lý thị trường số 7.
Phát hiện hai xe ô tô vận chuyển hàng hóa vi phạm về tờ khai hải quan.
Tiến hành kiểm tra hai xe ô tô biển kiểm soát 98C 01960 và 12C.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Cúc Nhàn, địa chỉ xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vận chuyển hàng hóa nhập khẩu qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển số lượng lớn hàng hóa.
Khoảng 25 tấn vải may mặc các loại vượt quá số lượng và ghi sai chủng loại so với tờ khai hải quan.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục làm rõ sai phạm để xử lý.
Và có thể thấy rằng việc gia tăng tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái dịp cuối năm.
Đó là vì lợi nhuận thu lại được quá lớn.
Thực hiện kế hoạch của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Mới đây, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Bộ Công an đã phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Thanh tra Sở Y tế tp Hà Nội tiến hành kiểm tra, phát hiện cơ sở kinh doanh các loại thuốc tân dược.
Đã hết hạn sử dụng bị tẩy xóa, sửa, in lại hạn sử dụng tại chuỗi các cửa hàng do Trần Thị Ánh Tuyết làm chủ.
Đây là quá trình các đối tượng đã biến hàng trăm.
Đơn vị thuốc tân dược các loại bị hết hạn sử dụng thành thuốc có hạn sử dụng mới. Đối tượng là đối tượng thu gom thuốc tân dược, thực phẩm chức năng cận đát và đã hết hạn sử dụng về, sau đó chỉ đạo nhân viên dùng dao tẩy đát, sau đó dùng cồn và bút mực để in.
đây là quá trình các đối tượng đã biến hàng trăm đơn vị thuốc tân dược các loại bị hết hạn sử dụng thành thuốc có hạn sử dụng mới
Hà Nội. Tiến hành kiểm tra đồng loạt 3 cơ sở, cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 500.000 đơn vị thuốc các loại.
Như thuốc kháng sinh, thuốc thần kinh, thực phẩm chức năng, thuốc cai nghiện hết hạn sử dụng.
Thuốc không rõ nguồn gốc được tẩy xóa hoặc sửa hạn sử dụng để bán cho bệnh nhân.
Ở đây cái thuốc này đã hết hạn sử dụng thì có nghĩa là phải tiêu hủy, không có giá trị sử dụng nữa.
Trong khi đó người bệnh ở đây rất nhiều bệnh nan y dùng đến những thuốc này.
Mà lại dùng vào cái loại không có giá trị sử dụng hoặc nó làm sang cái giá trị sử dụng khác.
Thì đương nhiên là ảnh hưởng đến tính mạng của bệnh nhân.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp cùng các cơ quan chức năng tiến hành điều tra và thu giữ.
Sản phẩm thuốc có hạn đó. Đồng thời chúng tôi cảnh báo đối với cả người tiêu dùng.
Cũng như các cơ quan quản lý nhà nước, các lực lượng chức năng tăng cường biện pháp quản lý.
Phối hợp điều tra bắt giữ xử lý những hành vi tương tự như trên.
Được biết, Trần Thị Ánh Tuyết có hơn 30 cơ sở bán thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chuyên bán các loại tân dược, biệt dược cho người bệnh nan y.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng củng cố hồ sơ để xử lý.
Vâng, những thông tin trong phóng sự vừa rồi về thông tin về địa.
Tra, phát hiện phía sau công ty có hai cửa xả đang xả nước thải có màu trắng đục ra ngoài mương nước thuộc khu dân cư tổ 27, khu phố Thanh Tây, phường Yên Thanh. Theo quy định, chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng phải thu gom nước thải, đưa về trạm xử lý bằng phương pháp vi sinh, sau đó thải ra môi trường.
Tuy nhiên, công ty đã không vận hành máy bơm đưa nước thải về trạm xử lý mà để nước thải xả trực tiếp qua hai cửa xả khác ra môi trường. Cơ quan chức năng đã lập biên bản vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật. Nhiều năm qua, người dân sống trên địa bàn thị
tuy nhiên công ty đã không vận hành máy bơm đưa nước thải về trạm xử lý mà để nước thải xử lý theo quy định của pháp luật
Hình Công an Nhân dân tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái. Chỉ cách tường rào của nhà máy xi măng vài chục mét, những hộ dân ở tổ 16 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình thường xuyên sống chung với bụi và tiếng ồn. Đã có những hộ gia đình trong xóm phải bỏ nhà đi để ở nhờ nhà con cái vì không thể chịu được khói bụi xi măng. Còn những hộ dân ở lại, mặc dù biết là độc hại nhưng không còn cách nào khác là phải sống chung.
Bụi lắm, ở đây bụi lắm, mỗi ngày quét mấy cân bụi ấy, một ngày 2-3 lần quét. Đêm ngủ dậy sáng dậy quét mấy cân bụi ở đường mà trong nhà thế.
Cũng bức xúc không kém người dân ở tổ 16.
Nhiều năm nay, người dân ở tổ 19 thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình không chỉ hứng chịu bụi mà còn phải hứng chịu tiếng ồn của nhà máy chế biến carbonate canxi và một số xưởng chế biến gỗ, đá của một số doanh nghiệp tư nhân, hoạt động 24 trên 24 giờ nằm ngay khu dân cư.
Không những vậy, trong quá trình sản xuất, doanh nghiệp này còn vi phạm một số quy định về môi trường, làm ảnh hưởng đến sinh hoạt của một số hộ gia đình nằm ngay sát khu vực sản xuất.
Chúng tôi ở đây bụi bặm nên là người thì bệnh tật.
Rồi người thì ung thư, người thì là viêm họng, viêm mũi, mắt mũi chúng tôi là nhiều khi là cứ nèm nhèm hết cả ra nhưng mà chả biết kêu ai.
Thế bà con dân chúng tôi cũng đã kiến nghị với lại Ủy ban nhân dân thị trấn nhiều lần rồi.
Thế mà chúng tôi đi họp thì cũng đề nghị cũng nhiều lần.
Như cái này thì Ủy ban nhân dân cũng có trả lời là đã có văn bản gửi lên cấp trên.
Thế mà người dân chúng tôi thì cũng chỉ biết là phản ảnh đến ông tổ trưởng nhân dân.
Ông tổ trưởng dân lại phản ảnh đến cấp thị trấn.
Dân chúng tôi thì rất là đang mong để có sự quan tâm đến đời sống và sức khỏe của dân.
Làm sao cái con đường này nó sẽ thay đổi đi.
Không riêng ở thị trấn Yên Bình, tình trạng ô nhiễm môi trường đang trở nên phổ biến tại nhiều địa phương khác.
Nhất là ở những nơi gần nơi sản xuất chế biến của các doanh nghiệp khoáng sản, lâm sản.
Tuy ở mức độ khác nhau nhưng có thể nhận thấy người dân trực tiếp sinh sống ở những nơi đó.
Hiện không khỏi lo lắng cho sức khỏe, cho đời sống của họ.
Bởi hàng ngày họ đã và đang phải sống chung với khói, bụi, tiếng ồn và ô nhiễm nguồn nước.
Để hạn chế tình trạng ô nhiễm môi trường, rất cần chính quyền các cấp, các ngành chức năng xử.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Tiếp tục với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Tại Hậu Giang vào lúc 23 h 30 phút ngày 9 tháng 1 đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết tại chỗ và 29 người bị thương.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 83B00062 do tài xế Đỗ Tấn điều khiển chở theo 29 người.
Khi đến ấp Trường Khánh 2, xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang thì bất ngờ đâm phải một người đi bộ băng ngang qua đường.
Cú đâm khiến ông Trần Văn Thôn, 40 tuổi, ngụ ấp Phụng Sơn, xã Tân Long, huyện Phụng Hiệp chết tại chỗ.
Sau cú va chạm, chiếc xe khách tiếp tục đâm vào nhà dân và lật ngang, làm 29 người trên xe bị thương.
Trong đó, 3 người bị gãy xương sườn, vai, chân được trở lên Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cấp cứu.
Các nạn nhân còn lại bị thương nhẹ đã quay trở về nhà.
Sau khi tai nạn xảy ra, công an huyện Phụng Hiệp đã có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra làm rõ.
Còn vào tối ngày 9 tháng 1, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe mô tô và xe đầu kéo làm một người nguy kịch.
Ô tô đầu kéo biển kiểm soát 78C01492 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 78R00034 do anh Đỗ Nguyễn Ngọc Tăng.
Tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên điều khiển.
Trong lúc đang dừng sát lề đường phía Tây thì bất ngờ xe mô tô biển kiểm soát 47V9 2890 do Võ Anh Vân 29 tuổi.
Ở xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa điều khiển chạy từ phía sau.
Tông trực diện vào đuôi xe container. Hậu quả Vân bị thương nặng chuyển cấp cứu tại bệnh viện đa khoa thành phố Đà Nẵng.
Trước việc nhiều doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực du lịch phản ánh về chất lượng vận tải và cách thức tổ chức bán vé tàu trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn còn nhiều bất cập.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã có chỉ đạo trực tiếp cho Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ khắc phục ngay những tồn tại yếu kém.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi yêu cầu ban quản lý cảng Sa Kỳ thực hiện ngay việc bán vé trước.
Bán vé khứ hồi trực tiếp hoặc qua mạng, qua phần mềm cho hành khách đi lại trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn.
Việc đăng ký bán vé phải được thực hiện nhanh chóng, thuận lợi tại bộ phận bán vé, nhất là đăng ký mua vé theo đoàn của các cơ quan đơn vị tổ chức.
Nếu Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ không thực hiện thì Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi sẽ chỉ đạo các doanh nghiệp vận tải tự tổ chức bán vé.
Báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh kết hợp với Công an tỉnh Trà Vinh, Ủy ban nhân dân huyện Càng Long, Đảng ủy.
Ủy ban Nhân dân xã An Trường tổ chức lễ khánh thành cầu giao thông nông thôn nối liền hai ấp 4A và 5A của xã An Trường, huyện Càng Long.
Cầu được xây dựng kết cấu bê tông cốt thép, chiều dài 15 m, chiều ngang 1,5 m, tổng trị giá 100 triệu đồng.
Nguồn vốn do Công an tỉnh Trà Vinh vận động, ban biên tập báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các mạnh thường quân đóng góp.
Được biết, cầu xây dựng để thay thế cầu tạm bợ trước đây do bà con hai ấp 4A và 5A tự nguyện góp.
Nay đã hư hỏng, giúp bà con giữa hai ấp thuận tiện trong việc đi lại, giao lưu hàng hóa, phát triển kinh tế xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, cải cách hành chính là một chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhằm hướng tới mục tiêu có một nền hành chính vì dân, phục vụ nhân dân, giảm phiền hà và nâng cao hiệu quả.
Trong thời gian qua, nhiều ban ngành địa phương đã thực hiện tốt chủ trương này và đem lại hiệu quả tích cực.
Trong đó có lực lượng công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
8 giờ sáng, trường Trung học phổ thông Liên Hà, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Hàng trăm chiếc xe đạp điện đã được các em học sinh xếp ngay ngắn ở sân trường, phấn khởi, vui vẻ.
Đó là tâm trạng chung của Thảo cũng như các bạn của em khi được công an huyện Đông Anh xuống đăng ký xe ngay tại trường học cho các em học sinh.
Khi chúng em được biết là công an huyện Đông Anh sẽ đến tận trường để đăng ký xe mô tô và xe máy cho chúng em.
Thì em cảm thấy khá là vui bởi vì chúng em tiết kiệm được thời gian và công sức.
Chúng em phải đi học cả ngày ở trường nên là không có thời gian để đi đăng ký ạ.
Học sinh trên địa bàn thì phần lớn là các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu thì các em học sinh là phải đi học.
Không có thời gian đi đến trụ sở đơn vị để đăng ký.
Đồng thời là cũng nhằm để giảm bớt những cái trường hợp rủi ro có thể gây mất an toàn giao thông.
Khi mà học sinh đến các địa điểm đăng ký xe của công an huyện để tổ chức đăng ký.
Thì chúng tôi tổ chức xuống tại địa bàn.
Các trường để nhằm mục đích là phục vụ tốt cho học sinh, sinh viên và giáo viên của trường.
Theo Công an huyện Đông Anh cho biết, hiện nay có trên 3.000 xe mô tô, xe máy điện trong diện quản lý.
Chủ yếu do học sinh sinh viên điều khiển đang lưu thông trên địa bàn huyện.
Để quản lý tốt và nhằm giảm thiểu thủ tục hành chính trong đăng kiểm phương tiện giao thông.
Công an huyện Đông Anh đã xuống tận nơi phối hợp với các nhà trường trong huyện.
Tuyên truyền luật giao thông, tiếp nhận hồ sơ và giải quyết đăng ký cho các em học sinh, sinh viên.
Nhà trường thì sẵn sàng là phối hợp với an ninh.
Cho nên trong những cái thời gian vừa rồi chúng tôi cũng có sự chuẩn bị rất là tốt.
Về cái tâm lý, cái tư tưởng cho nhân dân và cho các em học sinh.
Để mà hôm nay bắt đầu tiến hành cái buổi đầu tiên đăng ký.
Thì các em đã chuẩn bị rất đầy đủ những cái giấy tờ rồi thì kê khai rất là tốt và nhanh chóng, khẩn trương.
Chúng tôi thì sẽ cố.
Gắng đi từ nay cho đến giải hết 9 trường và 5 trung tâm dạy nghề.
Sẽ cố gắng xong trước Tết này là sẽ giải quyết xong.
Sau khi giải quyết xong với cái số liệu mà đến ngày hôm nay gần 3.000 xe.
Thì sau chúng tôi lại tiếp tục cho gửi về nhà trường.
Tiếp tục rà soát để bổ sung những em học sinh.
Hoặc sinh viên hoặc thầy cô giáo có nhu cầu.
Thì chúng tôi lại tiếp tục cử tổ công tác xuống tận trường.
Để chúng tôi giải quyết tiếp nhận hồ sơ cho các em học sinh cũng như sinh viên và thầy cô giáo.
Huyện Đông Anh là huyện đầu tiên của thành phố Hà Nội thực hiện đăng ký xe mô tô.
Xe máy điện tại trường học cho các em học sinh, sinh viên.
Đây là một trong những hướng đi tích cực để cải cách thủ tục hành chính.
Đem lại tiện lợi cho nhân dân, đồng thời góp phần đảm bảo an toàn giao thông trên.
huyện đông anh là huyện đầu tiên của thành phố hà nội thực hiện đăng ký xe mô tô xe máy điện tại trường học cho các em học sinh sinh viên
huyện đông anh là huyện đầu tiên của thành phố hà nội thực hiện đăng ký xe mô tô xe máy điện tại trường học cho các em học sinh sinh viên